Và rất nhiều gói hỗ trợ khác như giảm tiền điện tiền nước, giảm lãi vay, giảm thuế, giảm tiền thuê đất, tiền đóng bảo hiểm.
Và mới đây vào sáng ngày 26 tháng 9, Thủ tướng Chính phủ cũng đã chủ trì hội nghị trực tuyến với cộng đồng doanh nghiệp và các địa phương.
Về các giải pháp tiếp tục hỗ trợ doanh nghiệp vượt qua khó khăn.
Từ chính sách này, rồi là từ cái cơ sở hạ tầng này phải phát triển này.
Thì cái đấy nói chung là Việt Nam đến giờ làm là tốt rồi. Cái hệ quả của những.
Quá trình chuẩn bị từ trước đến giờ đến bây giờ là tốt.
Thành ra là cái chủ yếu là cái nội lực của nền sản xuất của mình có đủ sức để mà hấp thụ những cái đấy.
Biến cái đấy trở thành thành quả hay không thì phụ thuộc vào cái hoạt động của từng xí nghiệp.
Thì cái chất lượng của nhân lực ấy là cái vô cùng quan trọng.
Tức là làm sao cho mọi biện pháp để nâng cao cái khả năng làm việc cũng như khả năng sáng tạo và phát triển.
Của cái lực lượng lao động của các xí nghiệp thì cái đấy là cái điểm then chốt nhất.
Những quyết sách của Việt Nam đã giúp doanh nghiệp củng cố niềm tin và có động lực mạnh mẽ hơn.
Nhằm khắc phục thiệt hại, vực dậy sản xuất kinh doanh, đồng hành cùng chính phủ trong thực hiện mục tiêu kép vừa chống dịch vừa phát triển kinh tế.
Các cái liên kết giữa các cái vùng miền, các cái tỉnh thành, rồi thực hiện cái giảm thiểu cái thủ tục hành chính.
Và cái số hóa các cái giấy tờ chứng từ đi trên đường.
Cũng như số hóa các giấy tờ chứng từ trong việc thông quan.
Nó sẽ rút ngắn cái thời gian của cái quá trình lưu thông hàng hóa.
Cũng như cái thời gian mà xuất nhập khẩu các cái hàng hóa.
Và từ đó nó sẽ đẩy nhanh cái năng lực và hiệu quả của doanh nghiệp.
Và nó sẽ giảm thiểu bớt những cái nguy cơ của cái việc đứt gãy các cái chuỗi cung ứng.
Trong cái nền sản xuất, giúp cho doanh nghiệp có thể sản xuất với một cái năng lực sản xuất cao nhất.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Thời gian tới, Chính phủ đang chỉ đạo xây dựng kịch bản thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch bệnh covid mười chín.
Đồng thời xây dựng dự án luật sửa đổi để tiếp tục tháo gỡ các khó khăn trong sản xuất kinh doanh.
Theo các chuyên gia, sự cố gắng của các doanh nghiệp trong hội nhập kinh tế quốc tế.
Cùng với các hiệp định thương mại tự do được ký kết, đang có đà để tạo ra sự hồi phục.
Cũng như phát triển cho kinh tế Việt Nam trong thời gian tới.
Bằng mọi cách phải đầu tư, thứ nhất là về năng lực cạnh tranh.
Và năng lực cạnh tranh phải có sự can thiệp của nhà nước.
Thì chúng tôi chỉ có là huy động, khuyến khích, quảng bá, nhưng mà phải có cái đầu tư của chính phủ.
Mà cái đầu tư này nó vừa đầu tư về vật chất, đầu tư về con người.
Đầu tư cả gần như nó phải cả mệnh lệnh thì chúng ta mới đáp ứng được.
Chứ nếu mà chúng ta chỉ có hô hào không thì chắc là khó.
Có nhiều cơ sở để tin rằng.
Kinh tế Việt Nam sẽ phục hồi.
Trở lại nếu dịch COVID-19 được kiểm soát vào cuối năm 2021.
Và đến quý 2 năm 2022 có 70% dân số cả nước được tiêm chủng.
Vì vậy, chúng ta có thể lạc quan về triển vọng tăng trưởng của Việt Nam trong trung và dài hạn.
Tăng trưởng có thể được hỗ trợ bởi sự phục hồi của cầu nội địa.
Của việc đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công.
Mở rộng hoạt động sang các thị trường xuất khẩu mới và sự phục hồi của kinh tế toàn cầu.
Thưa quý vị.
Những năm gần đây, mô hình sản xuất kinh doanh hoa chậu, hoa thế phát triển mạnh tại các nhà vườn.
Sau hơn 2 tháng ảnh hưởng từ dịch bệnh COVID-19.
Các nhà vườn lại đang tất bật khôi phục sản xuất để kịp đáp ứng nhu cầu thị trường dịp lễ Tết cuối năm.
Ghi nhận của phóng viên Kinh tế tiêu dùng tại làng hoa xã Xuân Quan, huyện Văn Giang, Hưng Yên.
Gia đình anh Lê Văn Tiên ở làng Hoa, xã Xuân Quan, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Là một trong những hộ đầu tiên theo đuổi mô hình trồng hoa chậu hoa thế.
Gia đình hiện gieo trồng và chăm sóc khoảng 15 chậu hoa.
Chủ yếu là hoa đồng tiền và ngọc yến thảo.
Chờ xuất vườn phục vụ cho nhu cầu người dân trong dịp cuối năm.
Hiện tại nhà vườn em là đang vào từ tháng 6.
Tháng 6, tháng 5, tháng 6 người ta bắt đầu vật tư với đất trồng giá thể.
Rồi tất cả những cái để phục vụ vào cây, cây giống gieo trồng.
Thứ để bắt đầu tháng 7 tháng 8 là bắt đầu ra sản phẩm như này.
Thì tháng 9 là bắt đầu mình bán.
Thì mức thu nhập sớm thì có thể thu được khoảng 50% so với đến vụ cuối năm.
Trung bình như cái hoa dại yến thảo rủ này.
Ở nhà vườn xuất ra là 25.000 một cây.
Còn ở cây chảo thì tùy cái mức nuôi của bà con.
Ví dụ như cái chảo mà nó ngắn thì người ta bán chỉ có 60-70 nghìn thôi.
Còn người ta nuôi được càng dài thì giá trị của nó càng cao.
So với hoa cắt cành.
Thì hoa chậu.
Hoa thế có suất đầu tư lớn hơn cũng đòi hỏi công chăm sóc cao hơn.
Trong khoảng 2 tháng dịch COVID-19 bùng phát trên địa bàn Hà Nội.
Nhiều chủ vườn tại đây vẫn hàng ngày duy trì việc chăm sóc.
Bón phân vi sinh cho những khóm hoa.
Chậu cây cảnh.
Hiện tại thị trường hoa chậu hoa thế vẫn đang tiêu thụ chậm.
Tuy nhiên, hàng trăm chủ vườn tại đây vẫn đang tập trung rốt ráo cho việc chăm sóc diện tích hoa hiện có.
Mục tiêu là có thể bảo đảm cung ứng cho thị trường vào dịp lễ Tết cuối năm nay.
Mọi năm là mỗi một năm là có thể tiêu thụ được khoảng tầm 50-60 xe ba chân hoặc là xe đầu kéo.
Nhưng năm nay thì chắc là chỉ đạt được khoảng tầm 40 đến 45 xe thôi.
Vì cái khó khăn về cái vấn đề vận chuyển là chính.
Và nhất là gần Tết này thì cái nhu cầu của người dân sẽ cao hơn.
Nên chúng tôi đã chuẩn bị để nhập thêm được nhiều hàng mới, giống mới.
Và sản xuất thêm những cái mặt hàng hoa mới để phục vụ người dân.
Hy vọng là từ giờ cho đến Tết dịch bệnh sẽ ổn định.
Thì để chúng tôi sẽ phục vụ được tốt hơn cho những cái nhu cầu của người dân.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 nhất là tại các tỉnh phía Nam hiện nay còn rất phức tạp.
Điều này đã khiến cho nhiều nhà vườn lo lắng khi các tỉnh thành thực hiện giãn cách xã hội.
Sẽ khó khăn trong việc vận chuyển, lưu thông hàng hóa.
Cũng như nhu cầu chơi hoa cảnh dịp lễ Tết sẽ thấp hơn mọi năm.
Hy vọng dịch bệnh COVID-19 sẽ sớm được kiểm soát trong giai đoạn từ nay cho tới cuối năm.
Đặc biệt là dịp cận Tết, để việc lưu thông hàng hóa, tiêu thụ các sản phẩm hoa cảnh.
Sẽ được thuận lợi, giúp cho bà con nông dân bù đắp được một phần mất mát doanh thu trong thời gian vừa qua.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.